Thưa quý vị, theo các nguồn tin ngoại giao cho biết, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày hôm nay.
8 tháng 10 sẽ triệu tập phiên họp khẩn về tình hình Israel sau khi phong trào Hamas mở cuộc tấn công.
Và quốc gia Do Thái. Các cuộc tấn công bằng rocket đáp trả lẫn nhau đã khiến 232 người Palestine thiệt mạng.
Và 200 người Israel tử vong. Con số bị thương là khoảng hơn 2.000 người.
Thông báo của người phát ngôn Liên Hợp Quốc cho hay, Tổng thư ký Antonio Guterres cùng ngày đã kêu gọi.
Tất cả các nỗ lực ngoại giao nhằm tránh xung đột lan rộng. Tuyên bố nêu rõ, Tổng thư ký vô cùng quan ngại.
Cho tình hình của người dân và kêu gọi kiềm chế tối đa. Người dân luôn phải được tôn trọng và bảo vệ.
Theo luật nhân đạo quốc tế. Cùng ngày, lãnh đạo đối lập Israel, Chủ tịch đảng Yesh Atid, ông Yair Lapid.
Đã kêu gọi Thủ tướng Benjamin Netanyahu thành lập một chính phủ khẩn cấp để lãnh đạo đất nước.
Vượt qua giai đoạn khó khăn. Theo ông Atit, việc thành lập chính phủ khẩn cấp với tiêu chí chuyên nghiệp.
Giàu kinh nghiệm và có trách nhiệm với sự tham gia của ông Lapid và thủ lĩnh đảng Liên minh Quốc gia.
Cựu Bộ trưởng Quốc phòng Benny Gantz sẽ cho thế giới thấy sự đoàn kết của người Israel trong bối cảnh chiến sự.
Ngay sau đó, truyền thông Israel đưa tin Thủ tướng Netanyahu đã mời ông Yair Lapid và ông Benny Gantz.
Tham gia một chính phủ mở rộng.
Trong bối cảnh căng thẳng leo thang.
Giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas ở dải Gaza. Đại sứ quán Việt Nam tại Israel đã thông báo.
Các biện pháp đảm bảo an toàn cho cộng đồng người Việt tại địa bàn, đồng thời cung cấp đường dây nóng.
Để hỗ trợ và bảo hộ công dân trong trường hợp khẩn cấp. Đến nay vẫn chưa ghi nhận bất cứ thương vong nào.
Do xung đột liên quan tới công dân Việt Nam.
Thông báo cho biết tình hình an ninh tại Israel hiện diễn biến căng thẳng, phức tạp, khó lường.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của công dân Việt Nam tại địa bàn.
Đại sứ quán Việt Nam tại Israel xác định ưu tiên cao nhất hiện nay là tập trung đảm bảo an ninh, an toàn.
Đối với cộng đồng người Việt, đồng thời lưu ý cộng đồng giữ bình tĩnh và tuyệt đối tuân thủ các quy định.
Hướng dẫn của chính quyền sở tại. Thông báo cũng kêu gọi công dân Việt Nam hạn chế đi lại và tụ tập đông người.
Trong thời điểm hiện nay, giữ liên hệ thường xuyên với đại sứ quán, nhất là trong trường hợp khẩn cấp.
Đại sứ quán sẽ tiếp tục theo dõi sát sao tình hình để thực hiện tốt nhất công tác bảo hộ công dân.
Trong những ngày tới.
Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 7 tháng 10 thông báo khởi động đường ống khí đốt từ Nga.
Tới Kazakhstan và Uzbekistan, nhà lãnh đạo Nga nhấn mạnh đây là dự án năng lượng ba bên lớn nhất.
Mang lại lợi ích cho tất cả các bên tham gia, góp phần tăng cường an ninh năng lượng của khu vực.
Nga khẳng định được vị thế là nhà cung cấp khí đốt đáng tin cậy và luôn sẵn sàng hợp tác.
Trong lĩnh vực này, trong khi Uzbekistan sẽ có thêm nguồn cung năng lượng, đảm bảo nguồn cung.
Liên tục dùng cho sưởi ấm và thắp sáng các hộ gia đình và các cơ sở xã hội.
Kazakhstan cũng giải quyết được vấn đề thiếu khí đốt ở các khu vực miền Bắc và miền Đông nước này.
Trước đó, Tổng thống Putin từng cho biết khí đốt của Nga chưa từng được cung cấp cho các nước Trung Á.
Trong khi đó, mặc dù là quốc gia giàu tài nguyên thiên nhiên, Uzbekistan đang phải đối mặt.
Với tình trạng thiếu nhiên liệu.
Xuất khẩu khí đốt của Nga đã giảm 21,5% trong năm 2022 do Liên minh châu EU.
Đối tác mua khí đốt lớn nhất của Nga, giảm đáng kể nhập khẩu liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine.
Tàu cứu hộ Chio Barents của tổ chức Bác sĩ Không Biên giới mới đây đã giải cứu được 258 người tị nạn.
Đang trong hành trình vượt biển trên những chiếc thuyền gỗ nhỏ trong hai chiến dịch ở Địa Trung Hải.
Lực lượng cứu hộ cho biết chiếc thuyền đầu tiên có động cơ nhưng không có hệ thống định vị.
Chở 162 người, trong đó có 29 trẻ em.
Chiếc thuyền thứ hai chở 96 người, trong đó có 9 trẻ em.
Những người tị nạn chủ yếu là người Ai Cập và Syri đang trên hành trình tới Italia.
Trong bối cảnh các nhà lãnh đạo châu Âu đang tranh cãi xung quanh đề xuất cải cách đối với quy trình tị nạn của Liên minh châu Âu EU.
Hiện tàu Geo Barents đang được yêu cầu hướng tới cảng Salerno, gần thành phố Naples.
Một hành trình dài hơn 400 km.
Điều phối viên cứu hộ của tàu cho hay, giới chức Italia thường chọn các cảng ở xa.
Để giảm thời gian các tàu có thể dành cho hoạt động tìm kiếm và cứu hộ.
Trong kỳ nghỉ Tết Trung thu và Quốc khánh năm nay.
Khu hành chính đặc biệt Hồng Kông Trung Quốc đã đón lượng lớn du khách, phần đông là du khách đại lục.
Năm nay đánh dấu tuần lễ vàng, dịp lễ này đầu tiên được tổ chức sau đại dịch Covid-19.
Kéo dài 8 ngày từ ngày 29 tháng 9 tới ngày 6 tháng 10.
Theo dữ liệu của Cục Nhập cư Hồng Kông Trung Quốc, từ ngày 29 tháng 9 tới ngày 5 tháng 10, số du khách đại.
Thăm Hồng Kông đã vượt 1 triệu người và đạt khoảng 1 triệu 008 235 người.
Cũng trong những ngày này, lượng du khách đến Hồng Kông đều đạt trên 100.000 lượt người mỗi ngày.
Trong đó có khoảng 178.000 du khách đại lục nhập cảnh vào ngày Quốc khánh.
Theo Hiệp hội Xúc tiến Du lịch Hồng Kông, sau khi Hồng Kông thông quan trở lại với đại lục và thế giới.
Ngành du lịch đang dần phục hồi khả quan.
Tuy nhiên, Hồng Kông vẫn đang phải đối mặt với vấn đề thiếu nhân lực.
Do vậy, các trải nghiệm du lịch chưa quay trở lại như thời kỳ trước đại dịch là điều bình thường.
Hồng Kông cần tiếp tục có thêm các biện pháp để thu hút du khách trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.